Chiều ngày 7 tháng 9, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã đưa ba thuyền viên tại Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An về đoàn tụ với địa phương và gia đình.
Trước đó, ngày 5 tháng 9, tàu cá chở 7 thuyền viên do anh Cao Văn Ý, 38 tuổi, trú tại xã Sơn Hải làm chủ tàu, bị chìm trên biển.
Ba thuyền viên Trần Văn Cường, Ngô Sĩ Sô, Lê Văn Chiến được Bộ đội Biên phòng Quảng Trị cứu vớt sau khi lênh đênh trên biển khoảng 25 tiếng đồng hồ.
Tại buổi bàn giao, lãnh đạo xã đã đại diện cho chính quyền và gia đình người bị nạn bày tỏ lời cảm ơn chân thành tới Bộ Chỉ huy đồn biên phòng Quảng Bình đã kịp thời huy động các phương tiện tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân mất tích.
Đồng thời mong muốn cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình tiếp tục tìm kiếm hai nạn nhân vẫn đang mất tích còn lại.